Và với việc Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA có hiệu lực từ tháng 8 vừa qua.
Thị trường rộng lớn này đã mở cánh cửa cho các doanh nghiệp Việt.
Tuy nhiên, trong khi hàng loạt dòng thuế trở về 0%.
Thì thách thức lớn nhất đối với các doanh nghiệp trong nước là các rào cản kỹ thuật trong thương mại TBT.
Mới đây nhất, một số container khẩu trang y tế đã không thể xuất đi châu Âu.
Khi không đáp ứng được những yêu cầu của hàng rào kỹ thuật này.
Và còn nhiều vụ việc khác với nhiều mặt hàng khác.
Đã đến lúc doanh nghiệp Việt cần nắm vững thông tin về TBT.
Để từ đó có thể tận dụng những lợi thế mà hiệp định EVFTA mang lại.
Tỉnh Bình Dương, một trong những trung tâm công nghiệp lớn bậc nhất tại Việt Nam.
Và cũng là nơi tập trung hàng loạt công ty trong lĩnh vực may mặc.
Khi dịch Covid-19 bùng phát.
Tại nhiều nơi trên thế giới, cũng là lúc các doanh nghiệp này gặp khó khăn.
Do đứt gãy nguồn cung cũng như nhu cầu quốc tế về hàng dệt may suy giảm rõ rệt.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, kim ngạch xuất khẩu hàng dệt may của Việt Nam giảm tới 20%.
Cùng với đó là nỗi lo tìm kiếm đầu ra mới để duy trì sản xuất.
Chúng tôi có một đặc điểm chung là người lao động khá đông.
Và thật sự tất cả chúng tôi đều biết rằng cái duy trì được.
Đó là cái tài sản lớn nhất của một cái doanh nghiệp như chúng tôi là người lao động.
Cho nên thật sự bản thân những người chủ chúng tôi đang gặp rất khó khăn nhưng mà cố gắng duy trì.
Từ đầu năm 2020 tới nay là chúng tôi đang gồng lên.
Để mà ổn định được cái thu nhập cơ bản cho người lao động, để không có biến động nhiều.
Trước tình hình đó, các doanh nghiệp may mặc buộc phải tìm những hướng đi mới.
Với những mặt hàng mới cung cấp cho những khách hàng mới.
Và với việc nhu cầu khẩu trang, trang thiết bị y tế tăng cao ở thị trường châu Âu.
Cùng một số thị trường khác, các doanh nghiệp đã rất nhanh chóng nắm bắt cơ hội này.
Chúng tôi tìm những cái linh hoạt hơn là chúng tôi sản xuất những cái sản phẩm phục vụ.
Cho cái đại dịch Covid như là khẩu trang, các cái quần áo bảo hộ chống dịch.
Thì so với những ngành khác thì ngành dệt may có cái may mắn hơn là.
Có những sản phẩm đáp ứng phục vụ được trong cái dịch Covid.
Cho kể cả thị trường châu Âu lẫn thị trường Mỹ.
Trong cái khó khăn như vậy thì các doanh nghiệp của chúng ta cũng đã rất là nhanh chóng và nhạy bén.
Để tìm kiếm những hướng đi mới để có thể thích ứng được với cái thị trường.
Và một trong những các cái hướng đi đó chính là sản xuất các mặt hàng về trang thiết bị y tế.
Thiết bị phòng hộ cá nhân như là khẩu trang, như là thiết bị phòng dịch.
Hoặc là nước rửa tay, hoặc là găng tay.
Thì đây là những cái hướng đi mà phải nói.
Rất là nhanh, các doanh nghiệp chúng ta đã nắm bắt được cái thị trường.
Và nó đã tạo cho một cái hướng đi để giúp cho các doanh nghiệp chúng ta có thể là khắc phục được.
Các cái bất lợi do dịch bệnh đem đến trong cái thời gian vừa qua.
Với việc nhanh chóng chuyển hướng để đón bắt nhu cầu của thế giới về khẩu trang và thiết bị y tế.
Năng lực sản xuất khẩu trang của Việt Nam được nâng lên nhanh chóng.
9 tháng đầu năm, Việt Nam đã xuất khẩu gần 1 tỷ chiếc khẩu trang.
Và theo báo cáo của Vụ Thị trường trong nước, Bộ Công Thương.
Các doanh nghiệp hiện nay có thể sản xuất được 40 triệu chiếc khẩu trang mỗi ngày.
tương ứng với khoảng 1,2 tỷ chiếc mỗi tháng.
Và năng suất có thể tăng lên tới mức 3 tỷ chiếc mỗi tháng nếu như nhu cầu của thị trường quốc tế tăng cao.
Tuy nhiên, cùng với việc nhu cầu khẩu trang y tế tại các thị trường quốc tế.
đặc biệt là thị trường EU tăng cao.
Các doanh nghiệp sản xuất vẫn phải tuân thủ các yêu cầu về tiêu chuẩn kỹ thuật mà thị trường này đặt ra.
Và Bộ Công Thương đặc biệt lưu ý các doanh nghiệp tuân thủ các quy định này.
Để tránh tình trạng hàng hóa sản xuất ra nhưng không thể xuất đi được. Trong cái thời gian vừa qua, có thể một số trường hợp những cái doanh nghiệp Việt Nam có nhận được đơn hàng, tuy nhiên năng lực sản
Thì không đủ thì chuyển sang gia công, đặt gia công ở những cái doanh nghiệp nhỏ nhưng không kiểm soát được cái quá trình gia công như vậy. Và điều đó nó dẫn đến một cái hệ quả là cái chất lượng của sản phẩm có thể là không đạt được cái yêu cầu đối với cả các cái nước xuất khẩu hoặc là các cái tiêu chuẩn tối thiểu.
Mà chúng ta cũng cần phải có đối với cả các trang thiết bị y tế.
Đây là một cái điều rất là nguy hiểm vì cái việc mà bỏ qua hoặc là coi nhẹ những yếu tố về mặt chất lượng sản phẩm như vậy.
Nó sẽ dẫn đến là sản phẩm là bị mất niềm tin và thậm chí là không đạt được tiêu chuẩn.
Thì sẽ không được khách hàng chấp nhận, bị trả lại.
Như vậy thì nó sẽ không chỉ gây cái thiệt hại về mặt kinh tế cho bản thân doanh nghiệp đặt gia công.
Cũng như doanh nghiệp đi gia công mà nó còn ảnh hưởng đến uy tín của hàng hóa của Việt Nam.
Cũng theo ông Trần Thanh Hải, các quốc gia nhập khẩu đều có quy định về tiêu chuẩn chất lượng khẩu trang.
Đối với châu Âu, các sản phẩm buộc phải được kiểm định và dán nhãn CE.
Công nhận sản phẩm đáp ứng được các yêu cầu về an toàn, sức khỏe, bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, do nhiều doanh nghiệp mới chỉ chuyển sang sản xuất khẩu trang từ khi Covid-19 bùng phát.
Và rất lúng túng trong việc xin cấp chứng nhận này.
Theo các chuyên gia, chỉ có các tổ.
Chức được EU công nhận mới có quyền cấp nhãn CE.
Việc xin được chứng nhận CE phải thông qua văn phòng đại diện của các tổ chức được EU chỉ định tại Việt Nam.
Và mất từ 45 đến 90 ngày tùy từng loại thiết bị y tế.
Tuy nhiên, khi nhu cầu nhãn CE tăng cao trong thời gian ngắn.
Nhiều doanh nghiệp đã nhận được không ít lời mời của các cò khẩu trang.
Hứa trong 2 tuần sẽ thu xếp được chứng chỉ chất lượng từ phía EU cho doanh nghiệp.
Thay vì mất 1 đến 2 tháng tự làm các thủ tục.
Giá của mỗi lần giao dịch lớn.
Từ 1 đến 2 tỷ đồng.
Trên thực tế, đã có doanh nghiệp chi tiền để có được chứng chỉ chất lượng.
Bắt được cái yêu cầu đối với sản phẩm là gì. Thế sau khi mà đã nắm được những cái thông tin cơ bản như vậy thì các doanh nghiệp của chúng ta mới nên tìm kiếm và lựa chọn những cái doanh nghiệp trung gian có đủ uy tín, có đủ hiểu biết để thực hiện cái dịch vụ cho mình. Còn nếu như chúng ta khoán trắng cho các cái doanh nghiệp trung gian, các đơn vị trung gian thì rất có thể sẽ dẫn đến cái hiện tượng là bản thân đơn vị trung gian cũng không có đủ năng lực.
Và sẽ xin những cái giấy chứng nhận mà nó không phù hợp.
Thậm chí có thể là giấy chứng nhận đó là không phải cơ quan có thẩm quyền.
Của các cái khu vực, các cái châu lục cấp.
Và như vậy cái giấy chứng nhận đó nó cũng hoàn toàn không có giá trị.
Những chứng chỉ chất lượng CE không có giá trị đó.
Không thể là giấy thông hành cho khẩu trang y tế của Việt Nam tới thị trường châu Âu.
Mới đây, Thương vụ Việt Nam tại Thụy Điển nhận được thông tin từ một doanh nghiệp Đan Mạch.
Về việc một số doanh nghiệp Việt Nam dùng CE được cấp bởi các tổ chức không được EU công nhận.
để xuất khẩu trang thiết bị, vật tư y tế vào EU.
Và những lô hàng của các doanh nghiệp này đã bị trả về nơi sản xuất.
Vậy làm thế nào để phân biệt được đâu là chứng chỉ CE có giá trị ở châu Âu?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã tìm đến văn phòng đại diện của Viện Tiêu chuẩn Anh BSI.
Một tổ chức được EU cho phép cấp chứng chỉ CE.
Theo chuyên gia của BSI, để được cấp chứng chỉ CE.
Cần phải trải qua hai quy trình là quy trình đánh giá sự phù hợp của hệ thống chất lượng.
Và đánh giá sự phù hợp của sản phẩm thông qua thí nghiệm và xem xét hồ sơ kỹ thuật.
Thời gian để xin được chứng chỉ CE với khẩu trang y tế kéo dài từ 4 đến 5 tháng.
Và các tổ chức được EU cấp quyền đánh giá sản phẩm để cấp chứng chỉ CE.
Được công bố trên website chính thức của Ủy ban châu Âu.
Hiểu rõ và đáp ứng đầy đủ chính xác các quy định về kỹ thuật.
Không chỉ là lưu ý với ngành may mặc.
Còn là yêu cầu bắt buộc đối với mọi doanh nghiệp muốn xuất hàng vào châu Âu.
Hiệp định EVFTA giữa Việt Nam và EU dành hẳn chương 5.
Để quy định về hàng rào kỹ thuật trong thương mại TBT.
Tổng quan của cái chương này thì điều chỉnh đối với các vấn đề về tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật và thủ tục đánh giá sự phù hợp.
Để làm sao mà các biện pháp này khi mà ban hành, xây dựng, ban hành và áp dụng.
Không gây cản trở thương mại quá mức cần thiết.
Tức là không tạo ra các cái rào cản.
Không cần thiết đối với cả thương mại giữa hai bên.
Ngoài ra thì cái chương TBT của hiệp định EVFTA này.
Cũng quy định đối với cái vấn đề về minh bạch hóa.
Tức là cho phép doanh nghiệp và các cái cơ quan liên quan.
Có quyền được đóng góp ý kiến cho các cái dự thảo các biện pháp TBT trong vòng 60 ngày.
Bên cạnh đó thì chương TBT cũng điều chỉnh và quy định.
Đối với các vấn đề liên quan đến ghi dấu, ghi nhãn, hợp tác, giám sát thị trường.
Và Thủ tướng Chính phủ đã ký ban.
Hành quyết định số 1201 QĐ-TTg.
Về việc phê duyệt kế hoạch thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do.
Giữa Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Eu luôn là một thị trường có yêu cầu khắt khe về chất lượng và tiêu chuẩn cao.
Đối với hàng hóa, dịch vụ, nơi không có chỗ cho những doanh nghiệp.
Thiếu kiên trì, không sáng tạo, hàng hóa kém chất lượng.
Do đó, EVFTA mở ra cơ hội để Việt Nam đổi mới mô hình tăng trưởng.
Thúc đẩy các doanh nghiệp.
Việt Nam tự nâng cấp chính mình, chấp nhận những luật chơi mới, khó hơn.
Để tiến sâu hơn, vươn lên những công đoạn có giá trị cao hơn.
Trong các chuỗi cung ứng, chuỗi phân phối của EU và toàn cầu.
Điều này còn có ý nghĩa quan trọng với Việt Nam.
Trong bối cảnh nhiều tập đoàn, doanh nghiệp lớn của EU.
Đang có những dịch chuyển đầu tư đa dạng hóa các chuỗi cung ứng sản xuất hàng hóa.
Chúng ta vui mừng về hiệp định EVFTA đi vào hiệu lực.
Với những ước tính lạc quan về tăng trưởng.
Xuất khẩu. Nhưng tình hình kinh tế thế giới.
Và cả EU, cả Việt Nam đang rất khó khăn.
Do vậy, ngay lúc này, câu hỏi lớn hơn, quan trọng hơn.
Là chúng ta phải làm gì, làm như thế nào, nỗ lực ra sao.
Để đạt được ước tính những kết quả tốt đẹp đó.
Nhất là để nâng mình lên trong hợp tác của các đối tác EU.
Khối kinh tế phát triển hùng mạnh hàng đầu của thế giới.
Thực hiện yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã ban hành quyết định số 24.
QD BKHCN ngày 8 tháng 9 năm 2020 về việc ban hành kế hoạch.
Thực hiện hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam.
Và Liên minh châu Âu EVFTA của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Trong đó, nội dung liên quan tới hàng rào kỹ thuật.
Trong thương mại TBT giao Tổng cục Tiêu chuẩn.
Đo lường chất lượng triển khai thực hiện.
Chúng tôi cũng sẽ xem xét để tập trung vào những cái nội dung.
Làm sao mà tạo thuận lợi cho thương mại giữa hai bên.
Cho doanh nghiệp có thể nắm bắt được những cái thông tin về TBT.
Một cách nhanh nhất và hiệu quả nhất.
Đối với những cái biện pháp mà có khả năng gây cản trở thương mại.
Quá mức cần thiết thì doanh nghiệp đã có qua cái quá trình.
Đóng góp ý kiến thì vô hình chung nó có thể dỡ bỏ những cái rào cản này.
Ngay từ khi những cái rào cản đó chưa được hình thành.
Hiểu rõ và đáp ứng đầy đủ các yêu cầu, các tiêu chuẩn kỹ thuật.
Đó là cách duy nhất để các doanh nghiệp Việt Nam.
Vượt qua các rào cản kỹ thuật và xâm nhập các thị trường nước ngoài.
Thị trường châu Âu vốn được xem là thị trường khó tính bậc nhất.
Trên thế giới, với hệ thống các quy định kỹ thuật chặt chẽ.
Trên mọi lĩnh vực. Tuy nhiên, theo đánh giá của lãnh đạo.
Văn phòng TBT Việt Nam, quy định về hàng rào kỹ thuật.
Trong thương mại trong Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Được cam kết theo hướng tạo thuận lợi và tăng cường thương mại.
Hàng hóa song phương bằng cách ngăn ngừa, xác định và loại bỏ.
Những rào cản không cần thiết đối với thương mại.
Chương TBT của hiệp định cũng được cam kết trên nguyên tắc.
Đối xử hài hòa, tương đương, thừa nhận lẫn nhau và minh bạch.
Doanh nghiệp có quyền đóng góp ý kiến đối với các quy chuẩn kỹ thuật.
Thủ tục đánh giá sự phù hợp của EU ngay từ giai đoạn dự thảo.
Đây là cơ sở để doanh nghiệp Việt đáp ứng được các yêu cầu kỹ thuật.
khi xuất khẩu hàng hóa vào châu Âu. Cùng với đó, chính phủ đã ban hành.
Kế hoạch thực hiện hiệp định này, trong đó bao gồm cả phần liên quan.
Tới TBT nhằm hỗ trợ tối đa cho doanh nghiệp và doanh nghiệp Việt.
Đặc biệt là các doanh nghiệp xuất khẩu cần tận dụng tốt nhất những điều kiện này.
Để có thể chinh phục thị trường châu Âu rộng lớn nhưng không hề dễ tính.